Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Đến sáng nay vùng áp thấp đã hoàn chỉnh hơn, xoắn mây đang hình thành.
Dự báo chỉ trong ngày hôm nay sẽ mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và dự báo nó còn có khả năng mạnh lên thành bão trong 36 đến 48 giờ tới.
Tuy nhiên do áp thấp này xuất hiện trong bối cảnh có tác động của không khí lạnh.
Gió đông và lại có thêm ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Vì vậy, việc dự báo về đường đi của cơn áp thấp này sẽ còn rất phức tạp.
Còn trong ngày hôm nay, do ảnh hưởng của hàn lưu vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Kết hợp với gió đông bắc mạnh nên ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Khu vực giữa Biển Đông, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Nghệ An đến Cà Mau.
Vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, sóng biển cao 2 ba mét.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, sóng biển cao 3 năm m.
Trên biển thời tiết xấu, còn trên đất liền các tỉnh miền Trung.
Nơi tương tác của không khí lạnh và gió đông vẫn còn hoạt động mạnh.
Vì thế trong ngày hôm nay, hầu khắp các tỉnh miền Trung vẫn xảy ra mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi là vùng còn có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến trong ngày và đêm nay từ 70 150 mm.
Cục bộ có nơi mưa to trên 150 mm.
Vì vậy tình trạng ngập úng diện rộng sẽ còn kéo dài, thậm chí còn có khả năng gia tăng.
Còn về nền nhiệt ngày ở miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi vẫn ở ngưỡng thấp.
Từ 27 đến 29 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, cường độ mưa ít hơn.
Có lúc trời nắng gián đoạn nên nhiều độ nhỉnh hơn và giao động từ 29 đến 32 độ.
Gió mùa Tây Nam ở Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm hôm nay nó vẫn gây mưa rông nhiều nơi ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên từ 27 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 29 đến 32 độ.
Còn ở miền Bắc không mưa, mức nhiệt ngày phổ biến từ 27 đến 30 độ, trời mát mẻ suốt cả ngày.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.